Chính phủ Thái Lan đang cân nhắc ban hành lệnh cấm xe ô tô cá nhân trong những khu vực ô nhiễm không khí nếu như lượng bụi mịn PM2.5 cao gấp đôi ngưỡng an toàn.
Theo thông báo, chỉ các dịch vụ giao thông công cộng mới được phép hoạt động trên đường khi có lệnh cấm.
Tuy nhiên, biện pháp này sẽ được áp dụng linh hoạt theo từng trường hợp để tránh ảnh hưởng đến hoạt động sinh hoạt.
Thông báo cho biết thêm, khí thải từ các phương tiện giao thông là nguồn chủ yếu phát tán PM 2.5.
Chính phủ Thái Lan đã bắt đầu vạch ra một kế hoạch tổng thể lâu dài nhằm xử lý ô nhiễm.
Trong đó bao gồm cả phát triển mạng lưới đường sắt chạy điện và thay thế các xe buýt động cơ diesel bằng xe điện.
Từ đầu tháng này, nhiều vùng ở Thái Lan, đặc biệt là thủ đô Bangkok, đã bị bao trùm trong sương mù bụi mịn PM 2.5.